Trong khi đó, Cao ủy Liên Hợp Quốc về người tị nạn UNHCR cho biết số người phải rời khỏi Ukraine vì xung đột đã tăng lên mức 0,5,03 triệu người.
Trong khi 7 triệu người khác phải sơ tán trong nước. Đây được xem là cuộc khủng hoảng di cư tồi tệ nhất ở châu Âu kể từ sau chiến tranh thế giới thứ hai.
Theo UNHCR, những người rời khỏi Ukraine hầu hết đã đến Liên minh châu Âu EU thông qua biên giới các nước như Ba Lan, Slovakia, Hungary và Romania.
Hiện các tình nguyện viên và chính phủ các nước đang nỗ lực hỗ trợ những người sơ tán khỏi Ukraine, trong đó chủ yếu là phụ nữ và trẻ em tìm việc làm và nơi ở.
Trong khi đó, lực lượng biên phòng Ukraine cho biết 1,1 triệu công dân nước này đã trở về nước kể từ khi xảy ra xung đột hồi cuối tháng 2.
Trong một diễn biến khác, Chủ tịch Hội đồng châu Âu EC Charles Michel đã có chuyến thăm bất ngờ đến Ukraine trong ngày hôm qua nhằm thể hiện sự ủng hộ đối với chính quyền Kiev.
Kể từ khi xảy ra xung đột đến nay, EU đã tuyên bố cung cấp tổng cộng 143 triệu euro viện trợ nhân đạo cho Ukraine.